Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do đồng chí Nguyễn Đức Hải.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc hội làm trưởng đoàn.
Vừa có chuyên giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng vốn vay nước ngoài.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2016 tại thành phố Cần Thơ.
Giai đoạn 2011-2016, thành phố Cần Thơ có 12 dự án vay vốn nước ngoài.
Chủ yếu là nguồn vốn ODA để đầu tư phát triển hạ tầng kinh tế xã hội địa phương.
Với tổng vốn hơn 13.700 tỷ đồng, trong đó vốn vay hơn 10.000 tỷ đồng, còn lại là vốn đối ứng.
Nhờ vào nguồn vốn này đã góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Nâng cao đời sống người dân, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của thành phố.
Tại buổi làm việc, đoàn giám sát ghi nhận sự nỗ lực, quyết liệt.
Sử dụng có hiệu quả nguồn vốn vai nước ngoài của thành phố Cần Thơ.
Đồng thời, đoàn cũng yêu cầu thành phố chủ động xây dựng kế hoạch để thu hút nguồn vốn vay nước ngoài.
Sao cho phù hợp với tình hình mới, nhất là các dự án liên vùng.
Theo đó, đoàn đã tiếp thu những kiến nghị, đề xuất của thành phố Cần Thơ.
Và chuyển đến cơ quan có thẩm quyền xem xét, giải quyết.